Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây, trong ngày hôm nay,
Cả Bắc Bộ và toàn bộ các tỉnh Trung Bộ đã bước sang ngày nắng nóng thứ ba liên tiếp.
Với mức nhiệt ngày một cao hơn.
Dự báo sang đến ngày mai, vùng thấp nóng sẽ tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Cả miền Bắc sẽ có nắng ngay từ sáng và kéo dài liên tục cho đến cuối buổi chiều.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc sẽ duy trì.
Ở mức cao là từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng ở hai khu vực là Lai Châu và Điện Biên, trong đêm nay và sáng mai do vẫn còn chịu.
Tác động yếu của vùng hội tụ gió trên cao nên vẫn có mưa.
Ngày mai nắng yếu nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây thấp, chỉ khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Cái nóng ở miền Trung còn gay gắt hơn bởi khu vực này còn chịu thêm ảnh hưởng.
Của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Vì thế ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận.
Đồng loạt có nắng mạnh từ sớm và nhiệt độ ngày tăng cao.
Dự báo mức nhiệt cao nhất cho ngày mai ở khu vực này sẽ đạt ngưỡng từ 36 cho đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Tương Dương, Con Cuông của Nghệ An.
Hương Khê của Hà Tĩnh hay Đông Hà của Quảng Trị, nhiệt độ có thể đạt trên 39 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí giảm thấp xuống mức dưới 45%.
Nên sẽ khiến cho cái nóng càng trở nên gay gắt và khốc liệt hơn.
Ở phía Nam, sau những ngày gây mưa rông diện rộng.
Thì bắt đầu từ hôm nay gió mùa Tây Nam sẽ suy yếu dần.
Vì thế chiều tối mai ở Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có mưa nhưng chỉ còn ở mức giải rác.
Còn ban ngày trời nắng, nhiệt độ giao động từ 30 cho đến 32 độ ở Tây Nguyên.
Và từ 32 cho đến 34 độ ở các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, trong đêm nay và ngày mai.
Các vùng biển phía Nam, bao gồm vùng biển từ Bình Thuận.
Trở xuống tới Cà Mau, khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Thậm chí là ngoài khơi xa khu vực Nam Biển Đông.
Trong đó có cả huyện đảo Trường Sa tiếp tục có mưa rào và rông.
Tầm nhìn xa vì thế vẫn duy trì ở mức thấp, chỉ khoảng từ 4 cho đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại